nặng hàng chục tấn đi theo hướng từ cảng Tân Thuận vào trung tâm thành phố.
Đến khu vực phường 12 quận 4 thì mất lái, tông đổ dải phân cách.
Rồi cuốn theo hai xe máy vào gầm trước khi tông sập nhà dân ven đường.
Vụ tai nạn khiến một người tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng.
Giao thông qua khu vực bị phong tỏa hoàn toàn nhiều giờ liền.